Trước những thông tin cho rằng khi di rời nhà máy luyện cán thép Việt Pháp từ thị xã Điện Bàn lên huyện miền núi Nam Giang, tỉnh Quảng Nam.
Sẽ gây nguy cơ ô nhiễm môi trường cho người dân địa phương và vùng hạ du.
Và chiều ngày 13 tháng 10, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Quảng Nam đã tổ chức họp báo để thông tin một số nội dung liên quan tới việc di rời này.
Năm 2010, tỉnh Quảng Nam đã thống nhất cho phép công ty trách nhiệm hữu hạn thép Việt Pháp đầu tư nhà máy luyện cán thép.
Tại cụm công nghiệp Thương Tín 1, phường Điện Nam Đông, thị xã Điện Bàn với quy mô 3 ha.
Tuy nhiên, khi nhà máy đi vào hoạt động đã gây ra tiếng ồn và khí thải, mặt khác do nhà máy gần với khu vực đông dân cư nên dẫn đến sự phản đối của người dân.
Tỉnh Quảng Nam đã nhiều lần yêu cầu chủ đầu tư thực hiện các giải pháp để khắc phục, hạn chế ô nhiễm, đồng thời thường xuyên kiểm tra, đánh giá tác động môi trường.
Từ năm 2013 đến nay, qua 8 lần lấy mẫu các chất thải kiểm tra và tất cả các thông số thu thập được đều nằm trong.
Giới hạn cho phép. Tuy nhiên, xét thấy nhà máy thép nằm gần khu dân cư không phù hợp với quy hoạch nên cuối tháng 8 năm 2000.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam cho phép công ty trách nhiệm hữu hạn thép Việt Pháp khảo sát, nghiên cứu di rời nhà máy này lên huyện Nam Giang.
Với quy mô diện tích khoảng 17,3 ha, đồng thời giao cơ quan liên quan thẩm định, đánh giá tác động môi trường đối với dự án.